Em học sinh lớp 3B trường tiểu học Trần Phú, tỉnh Quảng Ngãi sau khi uống trà sữa đã phải nhập viện cấp cứu tại bệnh viện Sản Nhi. 19.
Học sinh nhập viện trong tình trạng đau bụng, nôn ói, trong đó có hai trường hợp biểu hiện sốt nặng.
Sau khi tiếp nhận, y bác sĩ đã tiến hành sơ cứu xét nghiệm, chuyển những trường hợp ngộ độc nặng đến khoa nhiệt đới để tiếp tục theo dõi điều trị.
Theo ban giám hiệu trường tiểu học Trần Phú, trong buổi sinh hoạt cuối năm, 50 học sinh lớp 3B uống trà sữa do phụ huynh học sinh mang vào cho lớp.
Một lúc sau, khoảng 40 học sinh uống trà sữa đau bụng nhẹ.
Chín trường hợp biểu hiện nôn ói, sốt cao, giáo viên chủ nhiệm đã báo cho ban giám hiệu nhà trường đưa các em đi cấp cứu.
Sau khi vụ ngộ độc xảy ra, các ngành chức năng đã thu giữ 6 hộp trà sữa của học sinh, lập biên bản lấy mẫu để tìm ra nguyên nhân, tìm cơ sở sản xuất trà sữa gây ngộ độc tập thể cho học sinh.